Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành quyết định 1139 thành lập cơ sở cách ly y tế tập trung cho người nước ngoài.
Phục vụ cho công tác cách ly, phòng chống dịch COVID-19 do người được cách ly tự nguyện chi trả.
Khách sạn Hòa Bình sẽ được sử dụng là cơ sở cách ly y tế tập trung dành cho người nước ngoài.
Là những người có hộ chiếu ngoại giao, công vụ hoặc các chuyên gia lao động đang thực hiện các dự án lớn tại Việt Nam.
Giao cho Sở Y tế, Sở Du lịch và Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm triển khai theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Kịp thời báo cáo Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố những vấn đề để phát sinh để kịp thời giải quyết.